Công trình cung cấp nước sạch tại thôn Thạch Kiều, xã Tam Xuân 2, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Do Trung tâm Nước sạch và Tư vấn Thủy lợi Quảng Nam thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Nam.
Đại diện và làm chủ đầu tư với tổng kinh phí xây dựng là gần 8 tỷ đồng.
Thế nhưng chỉ mới đưa vào sử dụng chưa đầy một năm đã ngừng hoạt động.
Làm lãng phí tiền của và gây bức xúc trong nhân dân.
Công trình nước sạch ở thôn Thạch Kiều do Trung tâm nước sạch và Tư vấn Thủy lợi Quảng Nam.
Đại diện làm chủ đầu tư, được xây dựng và đưa vào sử dụng vào cuối năm 2012.
Với tổng kinh phí khoảng 7,8 tỷ đồng.
Theo thiết kế, công trình này sẽ cung cấp nước sạch cho khoảng 800 hộ dân.
Ở các thôn trên địa bàn xã Tam Xuân 2.
Tuy nhiên, mới đưa vào hoạt động chưa tới một năm đã bị bỏ hoang.
Vì nguồn nước ô nhiễm không sử dụng được.
Công trình nước sạch Thạch Kiều thì được xây dựng vào năm 2000.
Những tháng đầu thì nhân dân dùng không có vấn đề gì.
Qua năm 2013 thì công trình đưa nước.
Về nó không tốt, có màu đục và có mùi vị.
Khi công trình hoàn thành đưa vào sử dụng, người dân địa phương rất phấn khởi.
Nhiều người bộc bạch từ đây sẽ kết thúc cảnh uống nước phèn.
Vậy nhưng niềm vui chưa được bao lâu thì nguồn nước từ công trình nước sạch.
Tại thôn Thạch Kiều bị ô nhiễm, không dùng được.
Người dân nơi đây phải đi mua nước về sử dụng.
Lùm một cái giếng nước thì dân bà con ở chúng tôi là thiệt thật mừng.
Có nước sạch được nhưng trừ lồm lên.
Sang rồi thì không dân chúng tôi là không dùng được nước.
Nước quá dưa quá phèn.
Chỗ này là hôm qua ý kiến người dân là phèn mẹn dân không cho.
Nhưng mà cứ tiến hành lồm.
Ở đây không có nước uống được, rửa nói chung rửa cũng không được.
Mùa này thì còn có thể lạt rửa được.
Nhưng mà mùa nắng mùa hè lên là coi như phèn nó đông ken lại là không có ái được.
Trước tình hình thiếu nước sạch, Ủy ban nhân dân xã Tam Xuân 2.
Đã làm việc với công ty cấp thoát nước thành phố Tam Kỳ.
Để cung cấp nước sạch cho một số hộ dân trên địa bàn xã.
Còn đối với công trình nước sạch thôn Thạch Kiều.
Nhiều lần Trung tâm nước sạch và Tư vấn Thủy lợi Quảng Nam.
Đến làm việc để bàn giao nhưng địa phương không nhận.
Vì nguồn nước không đảm bảo, dân không sử dụng được.
Được biết không riêng gì công trình nước sạch ở Tam Xuân 2.
Mà thời gian qua đã có hàng chục công trình nước sạch trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Vừa đầu tư xây xong cũng rơi vào tình cảnh như thế này.
Gây lãng phí ngân sách và bức xúc trong nhân dân.
Thiết nghĩ đã đến lúc các cơ quan chức năng của tỉnh.
Cần tiến hành rà soát, kiểm tra và có biện pháp xử lý các công trình nước sạch.
Nhưng lại cung cấp nước bẩn cho người dân.
Qua đó làm rõ trách nhiệm của tập thể, cá nhân liên quan đến việc khảo sát.
Thiết kế xây dựng những công trình nước sạch đang bỏ hoang ở địa phương.